Từ Hà Nội về Đà Nẵng thường tập trung nhiều từ gần sáng đến trưa. Trong cả ngày 19 tháng 10 năm 2014, tổ trinh sát ở Lăng Cô đã bí mật lên xe khách ở các tuyến từ Hà Nội về Đà Nẵng để theo kiểm tra đối tượng Nga.
Thông tin trinh sát báo về, chắc chắn đối tượng Nga đang trở về Đà Nẵng trên phương tiện xe khách đường dài và nghi vấn có đem theo nhiều ma túy.
Tuy nhiên, để xác định đối tượng Nga đang ở trên chiếc xe nào trong số hàng chục chiếc xe khách thường xuyên qua lại khu vực Huế, Đà Nẵng là điều không hề đơn giản.
Cứ khoảng 10 đến 20 phút lại có một tuyến xe từ phía Bắc đi vào Đà Nẵng.
Các trinh sát lại thay nhau bí mật lên xe và kiểm tra các hành khách trên xe để truy tìm đối tượng Nga.
Kiểm tra đến hàng chục chiếc xe vẫn chưa tìm ra tung tích đối tượng Nga. Cuộc truy tìm tưởng như rơi vào ngõ cụt và bế tắc. Chúng tôi là không biết đối tượng Nga đi trên cái xe nào về, do vậy là phải làm theo cái phương pháp thủ công, đó là cứ phát hiện cái xe khách Đà Nẵng Hà Nội thì chúng tôi cứ lần lượt.

chúng tôi là không biết đối tượng nga đi trên cái xe nào về chúng tôi là không biết đối tượng nga đi trên cái xe nào về